các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Công an còn tạm giữ 5 đối tượng gồm 3 nam và 2 nữ, đều là đối tượng sử dụng ma túy. Ngoài ra công an còn thu giữ được nhiều hung khí như dao, kiếm tại nơi ở của Châu. Số ma túy trên Châu khai nhận trao đổi hàng hóa với một đối tượng khác ở thành phố Hồ Chí Minh.